Và các bạn cùng theo dõi một số tin tức đáng chú ý trong bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng hàng ngày của truyền hình Công an Nhân dân. Tính đến 6 giờ ngày 12 tháng 8, Việt Nam đã ghi nhận thêm 3 ca mắc mới COVID-19 từ nước ngoài về. Tất cả đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh. Hiện
Cả ba đang được điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2. Đến thời điểm này, nước ta đã ghi nhận tổng cộng 866 ca mắc COVID-19, có 10 ca đã âm tính lần 1 với SARS-CoV-2 và 51 ca âm tính từ 2 lần trở lên.
Cũng trong sáng nay, Bộ Y tế cho biết bệnh nhân số 431 tử vong vì viêm phổi nặng do COVID-19.
Trên nền bệnh đái tháo đường tuyếp 1, suy thận mạn giai đoạn cuối, sốc nhiễm trùng, suy đa tạng.
Đây là trường hợp tử vong thứ 17 ở nước ta cho đến nay.
Và đa phần các trường hợp tử vong đều là người cao tuổi có nền bệnh lý nặng.
Đồn biên phòng Thị Hoa, huyện Hạ Lan, Bộ đội biên phòng tỉnh Cao Bằng chủ trì.
Phối hợp với công an huyện Hạ Lan vừa bắt khẩn cấp hai đối tượng có hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Trước đó vào ngày 9 tháng 8, tại khu vực xã Thị Hoa, huyện Hạ Lan.
Tổ công tác phát hiện 6 người cùng đi trên hai xe máy ra hướng biên giới có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra xác định 6 người trên đang có ý định xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Qua điều tra, lực lượng chức năng xác định được hai đối tượng gồm Hoàng Văn Trọng và Đàm Văn Hải, cùng trú tại huyện Hạ Lan.
Có hành vi tổ chức môi giới cho 6 công dân trên xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Cũng với hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Tây Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với hai đối tượng Hồ Minh Trí và Lý Văn Hải cùng trú tại huyện Bến Cầu.
Trước đó vào ngày 7 tháng 7, Trí được người tên Tèo không rõ địa chỉ.
Thuê đưa một người Trung Quốc đang ở huyện Gò Dầu sang Campuchia với số tiền 3 triệu đồng.
Trí điện thoại cho Hải cùng tham gia.
Khi đi đến khu vực xóm Tà Peng thuộc ấp Thuận Tây.
Thì bị tổ công tác thuộc đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài phát hiện, lập biên bản vi phạm hành chính.
Trước đó, Trí và Hải đã câu kết cùng nhau tổ chức đưa 5 người Trung Quốc khác xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Mặc dù nhiều lần đi bị phát hiện và bị bắt giữ.
Nhưng Trí và Hải vẫn ngoan cố tiếp tục tổ chức đưa người khác xuất cảnh trái phép. Một tàu cá của ngư dân xã Bảo Ninh, thành
Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, trong lúc đánh bắt hải sản đã bị phá nước và chìm.
Toàn bộ thuyền viên trên tàu được một tàu cá khác cứu giúp.
Tàu cá QB 91361 TS của thuyền trưởng Đoàn Ngọc Toan.
Trú tại xã Bảo Ninh cùng với 7 thuyền viên khi đang đánh bắt hải sản trên biển.
Thì bị phá nước và chìm, cách cửa Nhật Lệ 20 hải lý về phía đông bắc.
Phát hiện tàu cá bị chìm, ông Nguyễn Văn Tiếp, trú tại huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Điều khiển tàu cá gần đó đã đến ứng cứu và vớt được toàn bộ 8 ngư dân.
Nhận được tin báo, vào lúc 6 giờ 15 phút ngày 11 tháng 8.
Đồn biên phòng Nhật Lệ, Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình đã liên lạc với tàu cá.
Do ông Nguyễn Ngọc Thanh ở xã Bảo Ninh làm thuyền trưởng.
Hỗ trợ đưa số thuyền viên của tàu bị nạn vào bờ an toàn.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi tin nhanh của chúng tôi.
Xin kính chào tạm biệt.